Kính chào quý vị đang theo dõi Thành phố hôm nay. Thưa quý vị, công ty cổ phần chứng khoán KB Việt Nam vừa hạ dự báo VN Index giảm xuống còn 1.330 điểm đến cuối năm, mức giảm khá mạnh so với mức dự báo 1.760 điểm trong báo cáo hồi đầu năm, do thị trường chứng khoán Việt Nam có xu hướng điều chỉnh tương đồng với chứng khoán toàn cầu trước rủi ro lạm.
với ai việt nam thì nhu cầu thị trường đang rất là lớn tại vì mình cũng là đất nước trẻ và mức độ chuyển đổi của mình rất là nhanh
Thế giới WIPO, hiện có hơn 1.600 người Việt đang nghiên cứu làm việc trong lĩnh vực có liên quan tới AI. Trong đó chỉ có khoảng 700 người đang làm công việc này tại Việt Nam. Nếu tính theo số chuyên gia, con số này thậm chí còn ít hơn, chỉ khoảng 300 người. Nếu tính con số gần 1 triệu nhân lực làm việc trong lĩnh vực công nghệ thông tin, thì nhân lực AI quá nhỏ bé. Theo các chuyên gia, việc đào tạo AI mới chỉ đáp ứng 10% nhu cầu tuyển dụng. Nhân sự ấy, thì mình thấy là cái nhân sự IT của Việt Nam nói chung và AI của Việt Nam thì cái nhu cầu thị trường đang rất là lớn. Đấy, tại vì mình cũng là đất nước trẻ và cái mức độ chuyển đổi của mình rất là nhanh. Mình là một trong những đất nước mà có cái chiến lược về chuyển đổi số nói chung là thuộc hàng sớm của thế giới. Nên là cái nhu cầu về nhân sự rất là nhiều.
Tôi nghĩ là trong cái ngành AI này thì tất nhiên là ai cũng thấy một bức tranh nhân sự đang rất rất là hot về cái nhu cầu cũng như là cái xu hướng ứng dụng AI.
Trong tất cả các lĩnh vực. Thì hiện tại AI là một trong những ngành được xem là hot nhất và nhân sự của AI là một trong những nhóm nhân sự mà được săn đón nhiều nhất ở trên thị trường lao động bây giờ.
Báo cáo thị trường IT Việt Nam năm 2022 do TopDev phát hành, mức lương lập trình viên dao động từ hơn 8 triệu đồng đến 54,3 triệu đồng mỗi tháng cho các vị trí khác nhau.
Còn kỹ sư AI ở Việt Nam chưa thể đạt mức lương như trên thế giới.
Song thu nhập cũng khá cao.
Thường từ 4.000 đến 5.000 đô la Mỹ mỗi tháng.
Tuy được săn đón với mức lương hấp dẫn, các chính sách đãi ngộ cao.
Song nguồn cung nhân lực trong lĩnh vực công nghệ thông tin vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu và tốc độ phát triển cũng như mong đợi của ngành.
Cái nhân sự của mình thì cũng có những cái vấn đề.
Các bạn thì mặc dù là rất là trẻ, rất là giỏi trong việc tìm hiểu, nhưng mà đâu đó thì cái kinh nghiệm thực tế.
Rồi là một số cái kỹ năng mềm như là kỹ năng mà quản lý này, kỹ năng trao đổi, kỹ năng báo cáo thì nhân sự nhà mình vẫn hơi yếu.
Thì các bạn thì khả năng học hỏi rất là tốt và chịu khó học hỏi.
Đấy, nhiều cái nhưng mà mình cũng có những cái yếu điểm.
Mà nếu mà bổ sung được những cái yếu điểm đấy thì anh nghĩ là mình nghĩ là cái AI của mình, cái nhân sự của mình sẽ tốt hơn rất nhiều.
Theo Bộ Khoa học và Công nghệ, sau hơn một năm triển khai chiến lược trí tuệ nhân tạo.
Trong báo cáo chỉ số sẵn sàng về AI của chính phủ do tổ chức Oxford Insight kết hợp với Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Quốc tế của Canada thực hiện.
Ghi nhận năm 2021, Việt Nam đứng ở vị trí thứ 62.
Trong 160 quốc gia được đánh giá xếp hạng trên thế giới, tăng 14 bậc so với năm 2000.
Cùng với đó là các chính sách thu hút nhân sự tại các doanh nghiệp, nhà tuyển dụng.
Mở ra cơ hội nghề nghiệp cũng như lộ trình thăng tiến rõ ràng đối với nhân sự lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Nếu có thể nắm bắt thời cơ khi thị trường lao động đang khát nhân sự AI.
Nhân lực AI là một việc rất rất là hot và rất là được nhiều công ty săn đón.
Thì bản thân Heineken cũng có những cái chiến lược để mà đầu tư vào.
Không chỉ nhóm ứng viên AI, ứng viên trong mảng Digital Technology mà còn tất cả ứng viên.
Chúng tôi có những cái lộ trình phát triển riêng cho từng đối tượng ứng viên.
Ví dụ như là chúng tôi welcome, chúng tôi chào đón những ứng viên là các bạn sinh viên mới ra trường.
Khi nhận các bạn vào, chúng tôi sẽ có những cái lộ trình phát triển cũng như là dự án để bạn có thể vừa học vừa làm.
Còn đối với những ứng viên mà có kinh nghiệm, chúng tôi hiểu được họ tìm kiếm không chỉ một công việc mà còn là một sự nghiệp, một sự thăng tiến.
Theo chiến lược, một mục tiêu cụ thể đến năm 2030.
Việt Nam nằm trong nhóm 5 nước dẫn đầu khu vực ASEAN và nhóm 60 nước dẫn đầu thế giới về nghiên cứu, phát triển và ứng dụng AI.
Có thể thấy với sự phát triển cũng như tốc độ ứng dụng AI vào các lĩnh vực đã tạo ra cơ hội nghề nghiệp cho ứng viên IT nói chung và trí tuệ nhân tạo nói riêng.
Tuy nhiên, để có thể đáp ứng nhu cầu ngày càng cao về trình độ cũng là bài toán khó, không chỉ cho ứng viên nhà tuyển dụng mà còn là thách thức cho cả cơ quan quản lý đào tạo nhân lực.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.